Người dân, người lao động trên địa bàn thành phố Đà Nẵng không thuộc đối tượng được hưởng trợ cấp từ gói hỗ trợ 26.000 tỷ của chính phủ.
Nhưng gặp khó khăn do đại dịch COVID-19 sẽ được sớm giả soát và tiến hành trao hỗ trợ từ ngân sách địa phương với tổng mức hỗ trợ khoảng 92 tỷ đồng.
Quyết định này vừa được Thường trực Hội đồng Nhân dân thành phố Đà Nẵng thông qua.
Theo đó, các nhóm đối tượng được nhận hỗ trợ gồm nhóm người có công, đối tượng bảo trợ xã hội đặc thù của thành phố.
Trong đó, người có công với cách mạng, bị bệnh hiểm nghèo, ốm đau, đối tượng xã hội đang hưởng trợ cấp hàng tháng ở cộng đồng được nhận mức 1 triệu đồng một người một lần.
Người thuộc hộ nghèo, hộ cận nghèo theo chuẩn thành phố mức 500.000 đồng một người một lần.
Nhóm người lao động không có giao kết hợp đồng lao động, lao động tự do thuộc các lĩnh vực theo quy định sẽ được nhận mức hỗ trợ 1.500.000 đồng một người một lần.
trong kế hoạch này
Này thì chúng tôi dự tính là để cho nó đi sớm kịp thời cho đối tượng được hưởng.
Thì chúng tôi đề nghị Ủy ban nhân dân ủy quyền cho các cái ngành, ví dụ như là giáo dục.
Thì là thực hiện hỗ trợ ngay cho cái đối tượng lĩnh vực giáo dục.
Giao thông vận tải thì hỗ trợ cho đối tượng về giao thông vận tải, du lịch, văn hóa thể thao, vân vân.
Thì chúng tôi hỗ trợ ngay.
Còn là riêng đối tượng mà.
Ba cái nhóm mà chúng tôi có danh sách thường xuyên thì chúng tôi có đề nghị Ủy ban nhân dân các quận huyện.
Duyệt ngay danh sách ngay bây giờ, ví dụ như người có công, bảo trợ xã hội hay là hộ nghèo, hộ cận nghèo.
Mưu sinh với việc bán vé số, ông Trương Định thuộc nhóm lao động tự do sẽ được nhận hỗ trợ trong thời gian tới.
Với ông và những lao động nghèo, chính sách nhân văn này cho thấy sự sâu sát quan tâm của chính quyền địa phương.
Để không ai bị bỏ rơi.
Trong khó khăn của dịch bệnh và sự hỗ trợ lúc này là quá cần thiết khi mà cuộc sống của họ đang hết sức chật vật.
Thì không có dịch thì bán một ngày cũng kiếm được 50-60 ngàn.
Nhưng mà bây giờ dịch ngồi cả ngày bán được mấy tờ vé số.
Vì người dân làm không ra tiền, người dân không mua.
Do đó người bán vé số, người nghèo, người khuyết tật yếu thế trong xã hội gặp vô vàn khó khăn.
Hỗ trợ thì là.
Không những bản thân chú mừng mà tất cả ai cũng mong mỏi cái chuyện đó.
Mà riêng chú là chú rất là mong.
Vì đang chỗ đang cần tình trạng mình đang gặp khó khăn.
Ví dụ như mình thiếu hụt muối mà tự nhiên có muối là mình thấy là ngon rồi.
Ví dụ như mình thiếu nước mắm, tự nhiên thấy có nước mắm là ngon quá rồi.
Sở Lao động và Thương binh Xã hội thành phố Đà Nẵng cho biết.
Các đơn vị liên quan đã và đang rất nỗ lực để triển khai chính sách.
Riêng khâu khảo sát, phân loại.
Nhóm được hỗ trợ và mức hỗ trợ cho từng đối tượng đã được hoàn thành chỉ trong vòng 10 ngày.
Dự kiến ngay trong tháng 7 năm 2021, người dân sẽ nhận được tiền hỗ trợ.